Kính chào quý vị và các bạn.
Từ nay đến hết tháng 4, áp thấp phía Tây có xu hướng hoạt động mạnh dần nên nắng nóng xuất hiện và gia tăng nhiều hơn.
Nhiệt độ trung bình trên cả nước phổ biến cao hơn so với cùng kỳ nhiều năm từ 1 cho đến 2 độ.
Tâm điểm của nắng nóng sẽ xuất hiện và gia tăng nhiều tại khu vực Bắc Bộ, Bắc và Trung Trung Bộ.
Tại khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ cũng sẽ vẫn còn nhiều ngày nắng nóng diện rộng bởi mùa mưa chưa có dấu hiệu bắt đầu.
Trong điều kiện nắng nóng gia tăng nhiều ngày, nguy cơ cao sẽ kéo dài thêm tình trạng khô hạn, thiếu nước và tiềm ẩn các nguy cơ cháy nổ, đặc biệt là khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ.
Theo dự báo, khoảng ngày mùng 8 cho đến ngày mùng 10 tháng 4 sẽ có một đợt gió mùa đông bắc cuối mùa tràn xuống nước ta và khiến cho miền Bắc xuất hiện rét nàng bân.
Về thời tiết Bắc Bộ trong ngày mai, do chịu ảnh hưởng của vùng áp thấp nóng phía Tây đang mở rộng dần nên sẽ có nắng nóng với nhiệt độ cao nhất phổ biến ở mức là 35 đến 37 độ.
Riêng các tỉnh Sơn La, Hòa Bình có nắng nóng gay gắt và đặc biệt gay gắt với nhiệt độ cao nhất từ 37 cho đến 40 độ, có nơi trên 40 độ.
Khu vực từ Thanh Hóa đến Phú Yên có nắng nóng gay gắt và đặc biệt gay gắt với nhiệt độ cao nhất từ 37 đến 40 độ, có nơi trên 40 độ.
Khánh Hòa trở vào đến Bình Thuận, cường độ nắng dịu hơn với nhiệt độ trưa chiều ở trong mức là 32 cho đến 35 độ.
Tây Nguyên và Nam Bộ ít mưa, ngày nắng nhiều.
Miền Đông Nam Bộ có nắng nóng gai gắt với nhiệt độ cao nhất là 36 ba mươi tám độ.
Miền Tây Nam Bộ và Tây Nguyên có mức nhiệt độ thấp hơn, cao nhất trong khoảng từ 33 cho đến 36 độ.
Trên khu vực Bắc, giữa và Nam Biển Đông, bao gồm quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa, không mưa, ngày nắng, gió Nam đến Đông Nam cấp 4, cấp
Nhiệt độ tại hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa không quá mức 34 độ.
Khu vực Hà Nội, mây thay đổi, ngày nắng nóng, đêm không mưa, gió đông nam.
Đến Nam cấp 2, nhiệt độ ngày đêm giao động trong khoảng từ.